Tình hình tại đặc khu hành chính Hồng Kông cũng không hề khá khẩm hơn.
Khi chỉ trong vòng chưa đầy 2 tháng, thành phố này đã trở thành một trong những nơi bùng phát dịch bệnh tồi tệ nhất.
Đáng chú ý, trước đó đặc khu luôn nằm trong top các khu vực kiểm soát đại dịch tốt nhất.
Vậy Hồng Kông cần phải làm gì để thoát khỏi làn sóng COVID-19 thứ năm khốc liệt này?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Dịch bệnh bùng phát ở Hồng Kông khiến số người chết tăng vọt, hệ thống y tế bị quá tải.
Và khiến nhiều người phải đặt câu hỏi về cách thức nhà chức trách ứng phó với dịch bệnh hiện nay.
Hiện chính quyền Hồng Kông vẫn đang áp dụng chiến lược không Covid giống như Trung Quốc đại lục.
Tuy nhiên, ngày 17 tháng 3 vừa qua, nhà lãnh đạo Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga đã ám chỉ rằng.
Hồng Kông có thể sẽ nới lỏng một số hạn chế để giữ vững vị thế trung tâm tài chính toàn cầu của đặc khu hành chính này.
Theo các chuyên gia y tế.
Với số ca nhiễm giao động trong khoảng 30.000 ca một ngày trong tổng số 7,4 triệu dân.
Hồng Kông cần phải đưa ra một chiến lược đối phó với dịch bệnh rõ ràng.
Học cách sống chung với virus thay vì cố gắng loại bỏ nó.
Trong những tuần gần đây, Hồng Kông là nơi ghi nhận tỷ lệ tử vong vì COVID-19 trên 1 triệu người.
Cao nhất thế giới, gấp hơn 24 lần so với Singapore.
Giới chức y tế Hồng Kông cho biết gần 90% ca tử vong trong đợt bùng phát dịch lần thứ năm này.
Là những người chưa tiêm chủng.
Hầu hết trên 60 tuổi.
Theo các chuyên gia, điều này có lẽ sẽ không xảy ra nếu giới chức Hồng Kông khuyến khích người dân.
Thực hiện tiêm chủng và sử dụng hiệu quả hơn các nguồn lực y tế trong việc đối phó với đại dịch.
Những thông điệp mâu thuẫn từ chính quyền Hồng Kông cũng như các lệnh hạn chế.
Đã gây gián đoạn nghiêm trọng các hoạt động kinh doanh và làm thiệt hại nền kinh tế của đặc khu.
Trong vòng 2 năm qua đã khiến cho doanh nghiệp và người dân cảm thấy không thoải mái. Gabriel Leung, trưởng khoa Y.
Tại Đại học Hồng Kông cho biết, Hồng Kông chắc chắn chưa sẵn sàng để khôi phục các hoạt động bình thường.
Giữa đợt bùng phát dịch thứ năm này.
Nhưng hãy xem liệu chúng tôi có thể chuẩn bị tốt hơn cho việc phục hồi trạng thái bình thường đó hay không.
Ông Leung nói thêm, Hồng Kông cần phải quyết định xem họ sẽ tiếp tục chính sách không Covid.
Hay cố gắng sống chung với đại dịch, coi COVID-19 như một loại bệnh đặc hữu.
Theo các chuyên gia, ngay cả khi chính quyền Hồng Kông quyết định duy trì chính sách không Covid.
Bằng cách xét nghiệm hàng loạt và truy vết trên diện rộng.
Thì cuối cùng vẫn phải chuyển sang thích ứng với việc sống chung với virus.
Biện pháp quan trọng nhất với Hồng Kông trong lúc này là tăng tỷ lệ tiêm chủng từ 80% lên trên 90%.
Đồng thời bảo vệ những người thuộc nhóm dễ bị tổn thương nhất, đặc biệt là những người cao tuổi.
Hiện chỉ có 56% số người trên 80 tuổi đã được tiêm phòng.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 bắt đầu bùng phát vào năm 2020.
Hồng Kông đã thực hiện các biện pháp cứng rắn nhất để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Song trước tình hình vẫn còn căng thẳng, Hồng Kông có thể nới lỏng dần các biện pháp giãn cách xã hội.
Như cấm tụ tập trên hai người ở nơi công cộng, đóng cửa hầu hết các địa điểm tập trung đông người.
Và cấm các nhà hàng ăn uống hoạt động sau 18 giờ.
Bên cạnh đó, thành phố này cũng có thể noi gương Singapore để sau 3 đến 6 tháng.
Khi nới lỏng tất cả các biện pháp giãn cách đó.
các cá nhân sẽ phải có thể tự tập trên hai người ở nơi công cộng
Nhiệm với những rủi ro của mình.
Và chính quyền không cần phải đưa ra các chính sách chung cho toàn thể người dân.